Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu vừa phê duyệt đề án xây dựng Bạc Liêu trở thành trung tâm ngành công nghiệp tôm đầu tiên của cả nước.
Theo nội dung đề án, tỉnh sẽ lấy xuất khẩu làm động lực, đồng thời quan tâm đến thị trường nội địa và khách du lịch.
Ngoài ra, trung tâm công nghiệp tôm của cả nước cũng sẽ đẩy mạnh hợp tác, liên kết với các địa phương.
Nhất là các tỉnh thành trong vùng đồng bằng sông Cửu Long và thành phố Hồ Chí Minh cả về sản xuất, tiêu thụ sản phẩm.
Góp phần hạn chế tình trạng đầu tư manh mún, giàn trải, kém hiệu quả.
Dự kiến nguồn vốn để triển khai đề án là hơn 3.000 tỷ đồng, lấy từ ngân sách trung ương và địa phương.
Đóng góp của các doanh nghiệp, các nguồn hợp pháp khác.